Tọa lạc bên bờ sông Đáy thuộc xã Cộng Hòa, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
đình so được xây dựng vào năm một nghìn sáu trăm bảy mươi ba
Thờ tam vị Nguyên Soái Đại Vương là các vị tướng có công lớn.
Phù vua Đinh dẹp loạn 12 sứ quân, thống nhất Giang Sơn, lập nên nước Đại Cồ Việt.
Kiến trúc của đình được các nhà nghiên cứu đánh giá và công nhận.
Là một trong những ngôi đình cổ có kiến trúc mẫu mực nhất.
Điều đó cho thấy vị thế quan trọng của ngôi đình.
Trong kho tàng kiến trúc cổ của vùng Bắc Bộ xưa.
Đình So vẫn mang dáng dấp của ngôi đình Việt cổ.
nhưng vẫn thể hiện được sự tinh xảo cầu kỳ của tinh hoa nghệ thuật.
Đây là ngôi đình duy nhất còn sót lại của xứ Đoài Mây Trắng.
Cho đến ngày nay vẫn được bảo tồn nguyên vẹn.
Đình So nằm trên địa thế rất đẹp.
Đình tựa lưng núi Rùa, phía trước nhìn ra dòng sông Đáy.
Hòa quyện giữa hai yếu tố di tích và không gian cảnh quan.
Tạo nên nét riêng khác cho di tích.
Không chỉ là nơi lưu giữ nhiều dấu ấn lịch sử từ thời Đinh.
Đến thời Nguyễn, mà còn nổi bật với kiến trúc.
Và trang trí mỹ thuật độc đáo, đa dạng.
Với những mảng chạm có giá trị mỹ thuật và mang tính kỹ thuật cao.
Cổng tam quan của đình được thiết kế đẹp mắt.
Với một dãy bậc thang đá có 18 cấp dẫn xuống phía hồ Bán Nguyệt.
Hai bên có hai hàng lan can bằng đá.
Mỗi đầu có tạo hình đám mây rất mềm mại và sống động.
Tạo cảm giác mây vờn gió thổi rất nhẹ nhàng bay bổng.
Đình có khuôn viên rộng hơn 4 hectare.
Kiến trúc kiểu nội công ngoại quốc.
Toàn bộ khuôn viên ngôi đình có tường gạch trổ hoa.
Bao lơn hài hòa với nền sân gạch đỏ.
Về hai phía tả hữu bố trí hai dãy nhà dài.
Mỗi dãy 5 gian mái ngói chạy dọc đến nhà Đại Bái.
Trước gian đại bái có bậc đá tam cấp.
Hai bên đặt hai tượng rồng bằng đá.
Nhìn tổng thể gian đại bái cao rộng vững chãi.
Hệ thống cửa bức bàn và các chắn song chạy dọc.
Về hai phía tạo cảm giác mộc mạc cổ kính.
Bên trong đình So, không gian cao rộng thoáng đãng gồm 7 gian hai trái.
Xung quanh là hệ thống cửa bức bàn, sàn gỗ chạy dọc hai bên.
Kết cấu kiến trúc ngôi đình chủ yếu bằng chất liệu gỗ.
Và xen vào đó có cả chất liệu đá.
Hệ mái làm theo phong cách truyền thống toàn bộ bằng ngói mũi hài.
Gian đại diện nằm ở chính giữa trũng hơn hẳn so với các gian ở hai bên.
Đây là nơi đặt án hương thờ nhà Thánh.
Cũng là nơi diễn ra các nghi lễ quan trọng trong dịp hội hè lễ Tết.
Tại đây trưng bày nhiều đồ thờ quý giá như bốn bộ kiệu sơn son thếp vàng phủ nhiễu điều.
Hai chiếc trống cái lớn làm bằng da trâu và một đôi lọng đặt hai bên án thờ.
Cùng nhiều đồ thờ bằng sứ, bằng đồng giá trị.
Đặc biệt, đình còn lưu giữ được nhiều đạo sắc phong từ thời Đinh Tiên Hoàng.
Năm 968 đến cuối thời nhà Nguyễn năm 1900.
Sắc phong của các triều đại kết tinh giá trị tinh thần.
Truyền thống yêu nước và là niềm tự hào của cư dân địa phương về quê hương đất nước.
Các mảng chạm khắc ở đình So được thể hiện bằng nhiều phong cách khác nhau.
Từ chạm nổi của hoa lá cảnh đến chạm bong của hình tượng rồng nghê.
Tạo ra một không gian kiến trúc độc đáo và đa chiều trong không gian của đình Sò.
Sự kết hợp giữa chạm khắc, chạm bong và tổng hòa khéo léo nhiều phong cách kiến trúc.
Tạo ra sự đa dạng trong trang trí, đa chiều trong kiến trúc mà vẫn đảm bảo tính tổng thể hoàn chỉnh, thống nhất.
Bề thế về không gian với những thăng hoa trong sáng tạo của điêu khắc.
Và kiến trúc, mô tả cuộc sống đương thời và gửi gắm vào đó những khát vọng của con người.
Với nhân bản chân thiện mỹ.
Đình So không chỉ là nơi lưu giữ nhiều dấu ấn lịch sử từ thời Đinh đến thời Nguyễn.
Mà còn nổi bật với kiến trúc và trang trí mỹ thuật độc đáo, đa dạng.
Với những mảng chạm có giá trị mỹ thuật và mang tính kỹ thuật cao.
Trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử và qua nhiều lần trùng tu.
Nên các mảng chạm khắc ở đình So cũng có nhiều thay đổi so với trước.
Nhưng tựu chung, không gian đình So vẫn giữ được kiến trúc bề thế và thẩm mỹ cao.
So với các ngôi đình cổ truyền thống ở Việt Nam.
Với kiến trúc độc đáo lưu giữ những giá trị lịch sử quý báu cùng tuổi đời hàng trăm năm.
Đình So được tặng 3 bằng xếp hạng di tích quốc gia.
Di tích kiến trúc thế kỷ 17 năm 1980, di tích lịch sử văn hóa năm 1990.
Và di tích quốc gia đặc biệt năm 2000.
Hiện Đình So là điểm tham quan du lịch hấp dẫn của du khách thập phương.